Đã đến thời lượng của bản tin 113 online. Và đồng hành với bản tin 113 online ngày hôm nay.
Để chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự mới nhất là biên tập viên Nam Hà.
Xin mời chị Nam Hà.
Vâng, cảm ơn Vi Oanh và Hồng Nhung.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online hôm nay là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cho đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi cho gần 528.000 bệnh nhân trong tổng số hơn 756.000 ca mắc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca COVID-19 nặng phải thở máy ngày càng giảm.
Và trong vòng 48 giờ qua thì thành phố Hà Nội đã không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là hiện tại cả nước đã có 16 tỉnh thành phố qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Trong vòng 24 giờ qua đã thực hiện gần 163.000 xét nghiệm cho hơn 432.400 lượt người.
Về công tác tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là gần 38,4 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là trên 30,4 triệu liều và tiêm mũi hai là gần 8 triệu liều.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 tăng cường.
Một cán bộ thanh tra tại tỉnh Đồng Nai vừa bị xử lý kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Người này là ông Lê Văn Chính.
Vào sáng ngày 7 tháng 9, tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch COVID-19 số 15 thuộc Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện xe ô tô 7 chỗ do ông Chính điều khiển đang lưu thông theo hướng từ ngã tư Tân Phong về hướng cầu Hóa An.
Lực lượng tổ tuần tra ra hiệu lệnh cho ông Chính dừng xe kiểm tra giấy tờ đi đường.
Nhưng ông này khóa cửa cố thủ bên trong không hợp tác.
Khi tổ công tác điều xe chuyên dụng tới cẩu xe ô tô về trụ sở làm việc thì ông Chính mới chịu mở cửa.
Qua kiểm tra, ông Chính xuất trình một giấy đi đường nhưng không hợp lệ.
Do vậy, lực lượng chức năng lập biên bản vi phạm hành chính với lỗi ra đường không có lý do chính đáng.
Ngoài xử lý kỷ luật về công chức, Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Đang xem xét xử lý kỷ luật về mặt Đảng đối với ông Lê Văn Chính.
Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải vào bệnh viện xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 đã bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp để điều tra làm rõ.
Tối ngày 25 tháng 9, một tài xế xe tải đến bệnh viện Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh covid mười chín. Người này khai tên là Phạm Tấn Phước, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Sau khi thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2, người này nhanh chóng ra xe bỏ đi.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắc đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, khoảng 40 phút sau, người này lái xe quay lại bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai với một tên khác là Lê Công Thức, cũng trú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long cơ bản đã được kiểm soát với chiều hướng tích cực.
Đây là kết quả của sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và người dân.
Cùng với các lực lượng thì cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã luôn thường trực tại vị trí tuyến đầu.
Vừa thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông luôn nỗ lực cùng với các lực lượng ứng trực tại chốt.
Như quân sự, y tế, thanh niên tình nguyện, lực lượng dân quân tự vệ.
Với quyết tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tích cực hướng dẫn người đi trên các phương tiện.
Và tài xế xe thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, khai báo y tế.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ và kịp thời ngăn chặn, không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt, tôi và các đồng chí trong tổ công tác.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, kiểm soát chặt chẽ các phương tiện, hướng dẫn khai báo y tế.
Kiểm tra giấy tờ hợp lệ đối với phương tiện, tiếp tục là lá chắn, là lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Không chỉ tích cực trong nhiệm vụ kiểm soát phương tiện vào địa bàn, lực lượng cảnh sát giao thông.
Còn kịp thời phát hiện, ngăn chặn các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và tội phạm.
Cụ thể tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên quốc lộ 1, đoạn gần cầu Mỹ Thuận.
Các đồng chí cảnh sát giao thông đã cùng với các lực lượng kịp thời phát hiện.
Bắt quả tang hai vụ tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy, giao cho đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ. Trưa ngày 12 tháng 9, em và bạn đi qua Tiền Giang mua ma túy về. Khi mà về đến trước cổng chùa Phật Ngọc thì lúc đó em gặp công an và giao thông. Em chỉ nghĩ là công an giao thông là chỉ kêu dừng lại để kiểm tra giấy tờ thôi.
Sau đó em thấy mấy anh công an giao thông nhìn kỹ quá nên em mới móc cái túi ra thì em bị các lực lượng công an phát hiện.
Kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thì đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiểm soát người, phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Bản thân cùng với các đồng chí khi phát hiện những vụ việc như vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thì tất cả anh em đây cũng đều phấn khởi vì đã giúp được địa bàn.

Do tăng cường lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt phòng chống dịch.
Nên thời gian trực tuần tra kiểm soát của các đồng chí làm nhiệm vụ.
Tại tổ tuần tra lưu động của đơn vị phải tăng lên.
Tuy nhiên, dù phải tăng tần suất làm việc, nhưng từng đồng chí trong tổ công tác.
Luôn đảm bảo ứng trực 100%, thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Trên các tuyến đường, từ đó đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Việc các đồng chí được phân công tại.
Các chốt thì ban lãnh đạo đơn vị cũng có quán triệt.
Cho các đồng chí thực hiện tại chốt.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Sẵn sàng không ngại gian khổ khó khăn.
Kết hợp với các lực lượng khác trong công tác phòng chống dịch.
Không có khái niệm về thời gian, luân phiên thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh và tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dù nắng, dù mưa, các cán bộ chiến sĩ không kể ngày đêm.
Thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch.
Là một tấm lá chắn vững vàng trong phòng chống dịch COVID-19.
Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy ngụy trang thực phẩm xuất khẩu.
Vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tp Hcm ngăn chặn kịp thời.
Kiểm tra kiện hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore và.
Điểm đến cuối cùng là Australia, lực lượng chức năng phát hiện 1 kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày mười tháng 9, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng phát hiện thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp, ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô.
Do một đối tượng tại Hải Phòng ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc thi thể lìa đầu tại quận 7, tp Hcm.
Hiện tại nghi phạm đã bị công an quận 7 bắt giữ để khẩn trương làm rõ.
Chiều qua, người dân trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn nghe thấy tiếng la hét.
Khi chạy ra thì phát hiện một đầu người đã lìa khỏi cơ thể nên báo chính quyền địa phương.
Tiếp nhận thông tin, công an đã có mặt bảo vệ hiện trường để làm rõ vụ việc.
Theo người dân, nạn nhân là người sống trong hẻm, bán tạp hóa.
Vụ việc có liên quan đến mâu thuẫn trong lúc đá gà.
Nghi phạm gây ra vụ việc có biểu hiện ngáo đá đã bị khống chế.
Kết quả kiểm tra nhanh, nghi phạm âm tính với ma túy, âm tính với COVID-19 và không sử dụng rượu bia.
Hiện công an đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong các bản tin thời sự sau.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Do có kháng cáo của các bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án này, sau phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Không làm đơn kháng cáo.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc.
Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Đã rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Sáu bị cáo có đơn kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB.
Phạm Xuân Diệu, cựu tổng giám đốc Tổng công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam PVC.
Nguyễn Xuân Thủy, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVB.
Khương Anh Tuấn, cựu phó trưởng phòng thương mại PVB.
Lê Thanh Thái, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB.
Hoàng Đình Tâm, cựu kế toán trưởng PVB.
Trong đơn kháng cáo, 6 bị cáo đều xin tòa cấp phúc thẩm xem xét miễn trách nhiệm dân sự cho mình.
Liên quan đến vụ án này, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương.
Cũng có đơn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét trả lại 3.400 m hai đất.
Tại thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho công ty Mai Phương.
Thay vì trả lại cho PVC như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Thông tin về phiên xét xử sẽ được cập nhật trong các bản tin sau.
Mới đây, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Và Tri cục Hải quan tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ vụ buôn lậu gỗ, đá quý hiếm.
Với tổng trị giá là trên 29 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế La Lai, các lực lượng đã phối hợp kiểm tra 7 xe container.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu An Trần, địa chỉ tại phường 5 thành phố Đông Hà.
Vận chuyển gần 450 mét khối gỗ các loại và gần 11 tấn đá phấn quý hiếm.
Trị giá ước tính ban đầu là trên 29 tỷ đồng từ Lào vào Việt Nam.
Trong đó phát hiện khai báo gian lận vượt 84 mét khối gỗ so với tờ khai nhập khẩu hàng hóa.
Và hơn 77 mét khối gỗ quý hiếm gồm gỗ cẩm lai, gỗ chắc trị giá hơn 8 tỷ đồng.
Để vận chuyển số gỗ này, các đối tượng đã thiết kế gia cố thêm vách ngăn, hầm hàng trên xe ô tô.
Kết hợp lợi dụng số lượng hàng nhiều, quy cách không đồng nhất để trà trộn cất giấu hàng hóa.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.